Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, chiều nay, gần 200 người dân ở vùng cao xã Ba Điền, huyện Ba Tơ đã được khám sàng lọc.
Đây là những người đã từng mắc hội chứng viêm da dày sừng bàn tay bàn chân hay còn gọi là bệnh lạ và đã được điều trị khỏi trong thời gian qua.
Người dân đã được các bác sĩ kiểm tra các biểu hiện lâm sàng ngoài da, siêu âm bụng, lấy máu xét nghiệm men gan và cấp phát thuốc bổ trợ gan, vi chất để nâng cao sức đề kháng.
Qua khám lâm sàng, các bác sĩ cho biết chưa phát hiện các biểu hiện bất thường của các bệnh nhân từng mắc hội chứng viêm da dày sừng bàn tay bàn chân.
Tuy nhiên, một số trường hợp là người già và trẻ em thì thị giác và thính giác bị suy giảm chưa rõ nguyên nhân.
Trung tâm Y tế huyện Ba Tơ sẽ đề nghị Sở Y tế Quảng Ngãi hỗ trợ tiến hành khám chuyên khoa để tìm ra nguyên nhân.